Bộ Xây dựng đã tổ chức hội nghị toàn quốc về vật liệu xây dựng năm 2015.
Các cơ quan quản lý, chuyên gia và doanh nghiệp đều khẳng định đến thời điểm này.
Việt Nam đã hoàn toàn làm chủ công nghệ sản xuất các loại vật liệu xây dựng chính.
Trong đó, xi măng, kính xây dựng và gạch ceramic đứng trong nhóm các nước xuất khẩu hàng đầu thế giới.
Công nghệ sản xuất vật liệu xây dựng ở Việt Nam thời gian qua đã có những thay đổi rõ rệt.
Các công nghệ lạc hậu đã và đang được thay thế bằng công nghệ tiên tiến hiện đại. Đánh giá chung lại thì tất cả các loại sản phẩm vật liệu xây dựng chủ yếu, thí dụ như là xi măng, kính, gạch ốp lát, sứ vệ sinh, tất cả các loại sản phẩm đó thì là đều sản xuất với cái sản lượng lớn, đảm bảo cho cái nhu cầu sản xuất trong nước và có những cái phần.
Xuất khẩu ra nước ngoài thì đáp ứng được cái nhu cầu về sử dụng, vì trước đây, tức là trước năm 2010 thì nhiều sản phẩm vật liệu xây dựng còn phải nhập khẩu từ nước ngoài.
Nhưng mà đến giai đoạn hiện nay thì đã đáp ứng đủ nhu cầu ở trong nước.
Có những sản phẩm là xuất khẩu tới 20 đến 30% ra nước ngoài.
Tuy nhiên, sự phát triển của ngành vật liệu vẫn còn có những hạn chế bất cập.
Cần giải quyết trong thời gian tới.
Chương trình phát triển vật liệu xây không nung theo chỉ đạo của chính phủ.
Cũng đã được triển khai ở hầu hết các địa phương nhưng hiệu quả, tiến độ chưa như mong muốn. Những doanh nghiệp đi đầu trong.
Sản xuất vật liệu không nung, vật liệu thay thế vật liệu truyền thống còn gặp nhiều khó khăn.
Để mà sử dụng được các vật liệu xây dựng không nung như thế này.
Thì đúng là chúng ta phải có một cái đầu tư về khoa học công nghệ, về thiết bị, về nguồn vốn.
Và đặc biệt là có sản phẩm rồi thì chúng ta cũng phải có các cái cần có những cơ chế chính sách của nhà nước.
Để khuyến khích các.
Doanh nghiệp định hướng người tiêu dùng, định hướng các nhà đầu tư sử dụng các sản phẩm vật liệu xây dựng không nung vào trong các công trình.
Trong quá trình ứng dụng cái công nghệ mới này thì chưa có cái tiêu chuẩn, chưa có cái tiêu chuẩn.
Thế vậy bây giờ để trình vào trong các công trình để có được cái tiêu chuẩn đó.
Thì chúng tôi lại phải đi gặp rất nhiều các cái cơ quan, ví dụ như là bên chỗ Bộ Xây dựng.
Ví dụ như Sở Xây dựng rồi sang cả bên chỗ IBST.
Cái quá trình đấy rất rất là mất nhiều thời gian.
Và đôi khi chúng tôi phải sử dụng cả những cái chuyên gia của các cái trường đại học.
Như là trường đại học xây dựng, trường đại học kiến trúc để hỗ trợ chúng tôi.
Trước những tồn tại của ngành vật liệu xây dựng, đặc biệt là trong việc đẩy mạnh sử dụng tro.
Xỉ, thạch cao của các nhà máy nhiệt điện, hóa chất, phân bón để làm nguyên liệu sản xuất vật liệu xây dựng.
và sử dụng trong các công trình xây dựng, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã có chỉ đạo.
Yêu cầu đối với ngành xây dựng cũng như các bộ ngành liên quan. Phải nhanh chóng nghiên cứu và sử dụng các loại chất thải của các nhà máy nhiệt điện và xi măng vân vân để chúng ta làm.
Vật liệu xây dựng. Đấy, nhanh chóng. Cái này chúng ta có nghiên cứu rồi nhưng mà chậm quá, báo cáo chí chậm quá và chưa đưa cho người dân, chưa đưa cho doanh nghiệp, chưa đưa cho các địa phương thấy rằng nó sử dụng một cái gì, nó rõ ràng mạch lạc ra. Đấy. Và nó có hiệu quả, sử dụng có hiệu quả.
Một mặt là hiệu quả là chúng ta không phải đòi hỏi chỉ có hiệu quả kinh tế.
Mà hiệu quả môi trường, hiệu quả xã hội.
Cần thiết nhà nước phải có chính sách để hỗ trợ, để khuyến khích.
Như vậy, với quyết tâm phát triển sản xuất, đồng thời phải coi trọng yếu tố bền vững.
Việc nghiên cứu cải tiến công nghệ và phát triển các loại vật liệu xây dựng thay thế vật liệu truyền thống.
Giảm tiêu hao nguyên liệu, năng lượng, thân thiện môi trường được xác định là việc làm cấp thiết.
Có sự nỗ lực của các cơ quan quản lý và doanh nghiệp trong sản xuất cũng như tiêu thụ sản phẩm.